Tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai hiện đang tồn tại khá nhiều cây cầu dân sinh bắc qua các con suối.
Được xây dựng lắp ráp khá tạm bợ. Điều này gây nguy hiểm cho người dân và các phương tiện tham gia giao thông.
Đặc biệt là trong thời điểm mưa lũ như hiện nay.
Mới đây vào tối 8 tháng 9, sau cơn mưa lớn kéo dài nhiều giờ, nước từ thượng nguồn suối Săn Máu đổ về nhanh và lớn.
Đã cuốn trôi xe ô tô chở bốn người đang lưu thông qua cầu dân sinh Kim Bích.
Do nước lớn và cuộn xoáy tràn qua cầu nên trong chốc lát cả người lẫn xe trôi theo dòng nước xiết.
May mắn cả bốn người đã được lực lượng chức năng phường Trảng Dài cứu đưa lên bờ an toàn.
Mặc dù là đô thị loại 1, trung tâm công nghiệp, nhưng tại thành phố Biên Hòa vẫn còn tồn tại hàng chục cây cầu dân sinh.
Bắc qua các con suối ở khu vực thấp trũng thường xuyên bị ngập sâu từ 0,5 đến 2 mét.
Nguyên nhân chính vẫn là do hệ thống thoát nước chưa được đầu tư đồng bộ và tình trạng nhiều hộ dân lấn chiếm gây cản trở dòng chảy.
Ngoài ra, một số tuyến suối trải qua hàng chục năm đã bị bồi lấp nên không thể tiêu thoát nước kịp, gây ngập nặng mỗi khi mưa lớn. Đối với những

Sự nỗ lực của chính quyền các cấp trong việc khắc phục các khu vực thấp trũng, các cầu dân sinh cũng như nạo vét các dòng suối, thì với người dân khi tham gia giao thông cũng cần phải nâng cao ý thức trong việc bảo đảm an toàn cho mình và người thân.
Bởi thực tế lâu nay, đa phần các vụ người dân bị nước cuốn trôi do cố tình đi vào khu vực nước đang ngập lớn, dẫn đến những hậu quả thương tâm xảy ra liên tục trong nhiều năm qua.